Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Chủ trì buổi làm việc với Thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Lãnh đạo Tòa án Nhân dân thành phố, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố trước kỳ họp thứ bảy Quốc hội khóa 14.
Tại hội nghị, báo cáo làm rõ thêm các nội dung đại biểu nêu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung nêu vướng mắc trong việc xây dựng các trạm xử lý nước thải hiện nay.
Là giá xử lý nước thải theo hình thức bot còn thấp, thủ tục đầu tư còn vướng và rườm rà.
Vì vậy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố kiến nghị Quốc hội sớm sửa luật đầu tư công.
Đặc biệt là những chính sách kêu gọi đầu tư đặc thù như xử lý nước thải.
Đối với việc khai thác cát vùng giáp danh sông Hồng giữa địa bàn Hà Nội và Hưng Yên.
Thành phố sẽ thực hiện đấu thầu dự án công khai minh bạch.
Đồng chí Hoàng Trung Hải khẳng định sẽ tiếp thu đầy đủ các ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Những đề xuất kiến nghị của các cơ quan thành phố để phản ánh với Quốc hội.